Thưa quý vị, thời điểm mưa rông đã qua, trong tối và đêm nay, đêm rằm tháng 8.
Thời tiết ở miền Bắc tương đối dễ chịu, cả Bắc Bộ chỉ còn mưa ở một vài nơi.
Trời mát mẻ với nhiệt độ chỉ khoảng từ 21 cho đến 24 độ.
Sang ngày mai, không còn ảnh hưởng của không khí lạnh, miền Bắc trở lại với tiết trời tạnh ráo.
Có nắng về trưa và chiều nên mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Bắc Bộ có xu hướng tăng nhẹ.
Ở khu vực vùng núi, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 28 cho đến 30 độ.
Còn ở các tỉnh Trung Du, nhiệt độ cao từ 30 cho đến 31 độ.
Còn ở vùng đồng bằng, trong đó có thủ đô Hà Nội, nhiệt độ cao từ 31 cho đến 32 độ.
Khí lạnh yếu không đủ sức để ảnh hưởng đến miền Trung nên đêm rằm ở Trung Bộ.
Thời tiết cũng khá là dễ chịu. Tại các thành phố như Vinh, Huế, Hội An, Đà Nẵng và cả Nha Trang.
Không nơi nào có mưa và nhiệt độ thấp dưới 27 độ.
Sang ngày mai, miền Trung chủ đạo vẫn là nắng giáo, nền nhiệt cao nhất trong ngày ở Trung Bộ.
Cũng khá là dễ chịu, phổ biến trong khoảng từ 30.
Cho đến 33 độ.
Riêng khu vực các tỉnh từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận trong chiều và tối mai.
Chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp nên sẽ có mưa rào và rông ở mức giải rác.
Còn ở phía Nam, dưới tác động của rãnh áp thấp cộng với gió mùa Tây Nam đang tăng dần về cường độ.
Nên trong đêm nay mưa vẫn còn xuất hiện nhiều nơi ở khu vực Nam Bộ và diện rải rác ở khu vực Tây Nguyên.
Ngày mai cả Nam Bộ sẽ có mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Còn ở khu vực Tây Nguyên, đến chiều và tối mai cũng có mưa rào và rông nhiều nơi.
Trong đó tại các tỉnh như Đắk Lắk, Đắk Nông và Lâm Đồng sẽ là những vùng có mưa to, mưa vừa và rông mạnh.
Mưa sớm và kéo dài cả ngày làm cho nhiệt độ ngày mai ở các tỉnh miền Tây của Nam Bộ giảm xuống.
Chỉ còn từ 28 cho đến 30 độ, trong khi ở các tỉnh miền Đông, nhiệt độ cũng chỉ từ 31 cho đến 32 độ.
Còn ở khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ phổ biến là từ 27 cho.

Trên biển, ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió hướng đông bắc đến đông ở mức cấp 4.
Trong khi ở phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau cũng xảy ra mưa rông nhiều nơi.
Gió Tây Nam mạnh ở mức cấp 5, sóng biển cao trên 2 mét, biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh và thành phố trên cả nước.